Dự án cao tốc Hòa Liên Túy Loan thuộc dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông, đoạn qua thành phố Đà Nẵng có chiều dài 11,5 km.
Tiến độ bàn giao mặt bằng đến nay mới chỉ đạt 50% kế hoạch. Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do công tác đo đạc thửa đất còn có nhiều vướng mắc.
Ranh giới hình thể hiện diện tích được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và hiện trạng đo đạc không trùng khớp.
Hiện có 11 hộ dân làm nhà trên đất nông nghiệp trong khoảng thời gian từ năm 2004 đến trước năm 2014 đang chờ cơ chế, chính sách của thành phố để hỗ trợ giải tỏa.
Việc chưa có đất tái định cư thực tế cũng làm nhiều hộ dân băn khoăn khi di chuyển để bàn giao mặt bằng.
Mới đây, làm việc với Ban Giải phóng mặt bằng, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các đơn vị liên quan như Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ủy ban nhân dân các xã nơi có dự án đi qua phải tập trung rà soát, đôn đốc cán bộ, tích cực vận động.
Để nhân dân chủ động bàn giao mặt bằng, kiên quyết với các trường hợp chây ì, cố tình gây khó khăn cho đơn vị thi công.
Về 11 trường hợp xây nhà trên đất không phải là đất ở, lãnh đạo thành phố yêu cầu các địa phương thống kê đầy đủ lịch sử đất.
Thành phố sẽ xem xét giải quyết tối đa quyền lợi cho người dân.